Với mục đích tổ chức Tết sớm cho người dân và các lực lượng đóng quân trên đảo Bạch Long Vĩ, thành phố Hải Phòng.
Mới đây, tàu cảnh sát biển 9004 đã rời quân cảng hải đội 111, hải đoàn 11.
Mang hàng trăm phần quà Tết của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 gửi tặng cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân trên đảo Bạch Long Vĩ.
Những món quà mang ra đảo cho cán bộ, chiến sĩ và nhân dân đón Tết cổ truyền đầy đủ.
Từ nhu yếu phẩm đến lương thực, thực phẩm và cây cảnh, tất cả đều được chuẩn bị rất chú đáo.
Chuỗi hoạt động Tết Hải đảo đón xuân Canh Tý 2020 trên đảo Bạch Long Vĩ, cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh vùng sẽ tham gia giao lưu văn nghệ.
Kết hợp với hoạt động thăm, chúc Tết và tặng quà các đơn vị và gia đình chính sách, tặng bánh chưng cho ngư dân.
Và tổ chức dọn vệ sinh môi trường quanh khu vực bờ biển, âu cảng và các tuyến đường trên đảo.
Những món quà hết sức có ý nghĩa được vận chuyển hàng trăm km đường biển để đến với cán bộ, chiến sĩ và nhân dân trên đảo Bạch Long Vĩ.
Mang theo niềm tin, sự gửi gắm tình thân từ đất liền dành cho những cán bộ, chiến sĩ đang làm nhiệm vụ nơi đảo tiền tiêu của Tổ quốc.